Thưa quý vị và các bạn, giáo dục trẻ để chúng hoàn thiện về nhân cách và kỹ năng kiến thức là điều hết sức quan trọng.
Tuy nhiên, việc giáo dục cho trẻ xử lý được trong mọi hoàn cảnh tình huống với những kiến thức kỹ năng được học không phải là điều dễ dàng.
Và đó cũng chính là điều mà chúng ta sẽ cùng nhau trao đổi trong chương trình luận đàm hôm nay.
Xin trân trọng giới thiệu Tiến sĩ Nguyễn Tùng Lâm, thành viên Tổ tư vấn Ủy ban Đổi mới Giáo dục và Đào tạo.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương, chuyên gia giáo dục. Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham gia chương trình tọa đàm ngày hôm nay tại trường quay của kênh Truyền hình Nhân dân.
Trước hết, chúng ta cùng theo dõi một phóng sự ngắn sau đây. Đầu tháng 8 vừa qua, vụ việc một cháu bé tử vong.
không có nhận gì về cái việc mình làm nói nhiều cháu nó không học đâu đấy thế thì cái đó là cái
Đầu tiên biết tự học sáng tạo, rồi biết tự chủ, biết tự trọng, biết tự tin và phải tự chịu trách nhiệm về các hành vi của mình. Cái yếu nhất của chúng ta bây giờ, hơi tí đổ gia đình, hơi tí đổ nhà trường, chứ còn chính người học lại không chịu trách nhiệm gì về cái việc mình làm. Đó nhiều cháu nó có học đâu. Đấy, thế thì cái đó là cái rất khó, rất hạn chế cho chúng ta. Và một số cái vụ việc mà xảy ra gần đây đối với trẻ em, ví dụ như là em.
Bị bỏ quên ở trên xe và đi đến tử vong, rồi có những em bé gái bị xâm phạm tình dục và rất nhiều.
Cái chuyện khác nữa. Thì điều đấy như là có vẻ như các em còn thiếu cái kỹ năng sống. Về vấn đề.
Kỹ năng tự chăm sóc bản thân. Chúng tôi nhận ra rằng là không chỉ có nhà trường mà cả gia đình.
Cũng coi nhẹ vấn đề này. Và chúng ta chỉ nhìn thấy những cái vụ việc rất là lớn. Nếu như nhìn.
Rộng ra thì chúng ta sẽ thấy là tỷ lệ trẻ em chết đuối ở Việt Nam rất là cao. Thì đấy mới là con số.
Đáng phải lo ngại. Thế thì rõ ràng là các em hoàn toàn không có kỹ năng gì cả. Và thay vì dạy kỹ năng.
Thì chúng ta tránh nói đến những cái hậu quả đấy, vì cho rằng là nếu nói đến thì sẽ bị ám vào người.
Mình. Chứ còn nếu không nói đến thì sẽ không xảy ra. Nhưng điều đó không có thật. Trẻ em hoàn toàn.
Bất kể lúc nào cũng có thể sẽ rơi vào hiểm nguy. Và người duy nhất mà cứu các em chính là bản thân.
Các em. Và cái cách để chúng ta giáo dục kỹ năng cho các em là cái điều mà chúng ta phải nghiên cứu, phải.
Áp dụng và phải làm ngay, liên tục, phải làm ngay lập tức và phải làm nhiều nhiều nhất có thể. Quan trọng.
Nhất vẫn phải là sống còn. Thế thì trong cái quá trình giáo dục kỹ năng tự chăm sóc bản thân thì.
Chúng tôi nhận thấy là phụ huynh cũng đã thay đổi nhận thức và các nhà trường cũng đã thay đổi nhận.
Thức rất là nhiều trường đã mời chúng tôi đến để giảng dạy, nhưng chương trình vẫn chưa được đưa vào.
Trực tiếp trong nhà trường với chương trình phổ thông, và đây đã khiến cho một số trường họ coi nhẹ vấn đề.
Này vì không phải là yêu cầu bắt buộc từ cấp trên đưa xuống, cho nên họ cũng không quan tâm. Ngoài ra.
Thì chúng ta cũng không có một chế tài xử phạt các vị phụ huynh nếu như chúng ta chưa giáo dục con em.
Đầy đủ. Và chính vì không có một cái chế tài thì phụ huynh nào nhận thức được vấn đề thì họ dạy con.
Phụ huynh nào không nhận thức được vấn đề thì họ bỏ mặc.
Và đến khi xảy ra vụ việc thì họ dồn trách nhiệm cho nhà trường chứ không nhận thức rằng là chính.
Bản thân mình cũng đóng góp vào câu chuyện này. Thì tôi nghĩ rằng là để có thể thay đổi được vấn đề này.
Chúng ta cần phải có những chế tài xử phạt cả nhà trường lẫn gia đình nếu không thực sự dạy các em.
Đầy đủ. Đã 30 năm gắn bó với giáo dục phổ thông thì những cái kinh nghiệm ông có thể chia sẻ ở cái trường.
Cụ thể là như thế nào trong cái việc dạy kỹ năng sống cho trẻ em? Hiện nay cái như tiến sĩ Thu Hương vừa nói đấy.
Tức là cái nhận thức của chúng ta.
Về cái vai trò phát triển cá nhân của học sinh là chúng ta làm chưa đầy đủ. Chúng ta vẫn nặng.
Áp đặt, vẫn nhồi nhét, buộc học sinh phải nhớ điều này nhớ điều kia, chứ không thấy là nó sống.
Hạnh phúc thế nào? Nó phát triển được những năng lực gì của nó? Đấy là hai câu hỏi mà luôn.
Luôn gia đình cũng như nhà trường, các thầy cô phải hết sức quan tâm. Mà ở đây tôi phải nói là cái vai.
Trò của hiệu trưởng rất quan trọng. Mỗi một nhà trường, người hiệu trưởng phải là nhà giáo dục.
Của nhà sư phạm để tổ chức cho giáo viên người ta thực hiện những cái điều mà chúng ta mong.
Trong cái giáo dục. Tức là chúng ta phải đưa cái chương trình giáo dục toàn diện, nhất là giáo.
Dục giá trị sống và kỹ năng sống cho học sinh thành một chương trình cứng, chương trình bắt buộc.
Có đủ thời lượng. Thí dụ như hiện nay là chương trình mới đấy, tức là từ lớp 1 đến lớp 12 đều.
Có cái chương trình trải nghiệm sáng tạo. Và như thế là mỗi một tuần 6 tiết thì cái đó mới đủ.
Thời gian để cho người ta dạy rất nhiều thứ.
Ở trong nhà trường chúng ta cái gì cần tăng cường là đều ngoại khóa, đều làm thêm. Mà cái làm thêm.
Thì ai làm cũng được mà không làm cũng có sao đâu. Đấy là những cái chỉ đạo chúng ta cần phải khắc phục.
Thì cái việc rèn những cái kỹ năng sống, cái giá trị sống mà chúng ta đang bàn ở đây nó mới thành.
Kết quả. Chứ nếu không thì nó lại là chỉ thị, lại là nghị quyết và cuối cùng không đến được học trò.
Chúng ta. Như là các vị khách vừa nói thì cái việc giáo dục kết hợp giữa nhà trường, gia đình và xã.
Hội là rất là quan trọng.
Thế thì chúng ta thấy là có nhiều trường hợp là trẻ em nhìn thấy cái cách hành xử của người lớn ở.
Gia đình và xã hội là hoàn toàn khác với những gì các em được học ở nhà trường. Vậy thì cái việc.
Giáo dục nêu gương người lớn ở đây nó cần được áp dụng như thế nào đối với các trường học?
Hiện nay giáo dục của chúng ta vẫn nặng về thành tích và che giấu những cái gì mình cảm thấy là chưa.
Chưa tốt, nhưng mà trong giáo dục thì lại phải khác, tức là để cho học sinh nó phải biết được sai đúng.
và nó ra đường
Dám thừa nhận cái sai và cái đúng. Và cái việc nó góp ý cho bố mẹ hay nó góp ý thầy cô là cái.
Chuyện bình thường chứ không phải hỗn láo. Nhưng cái điều quan trọng tôi muốn nhấn mạnh ở đây hiện.
Nay trong giáo dục nó có hai cái môi trường quan trọng. Thực ra là người ta vẫn nói ba môi trường.
Gia đình, nhà trường và xã hội. Nhưng trước hết quan điểm của tôi là hai cái môi trường gắn với.
Trẻ trước hết, tức là gia đình. Thì thực sự ra mà nói, trong cái nền kinh tế thị trường, nhất những
Gia đình trẻ hiện nay cái gia đình truyền thống của chúng ta mấy thế hệ là không còn, gần như không có nữa. Các bạn ạ, thành ra cái.
Nề nếp giáo dục gia đình hiện nay là bị phá vỡ nhiều. Tôi là cái người nghiên cứu và có cái thực.
Tiễn tôi nhiều cái hội thảo tôi phải báo động. Tức là hiện nay của chúng ta đó là mới đang giải quyết những.
Cái đói nghèo về mặt kinh tế trong các gia đình, nhưng mà đói về giáo dục thì lại không phải mấy.
Phần trăm đâu mà phải 70-80% của chúng ta thiếu kinh nghiệm. Có bảo làm theo tự.
Nhiên và lại bắt chước nhau những cái sai lầm của mình. Thí dụ như hiện nay các gia đình đều đổ xô.
Xua con đi bắt học thêm, đúng không? Cái mà cái ra vị ra kêu là bài tập nhiều cái thứ này khác. Thực.
Chất là các vị trường không chất thì các vị vẫn cứ chất cho con mình. Đâu có phải.
Thành ra cái giáo dục gia đình hiện nay, quan điểm của tôi là Bộ Văn hóa.
Hội phụ nữ có phải không ạ? Và các nhà trường phải hỗ trợ cho các gia đình. Họ có.
Đủ kiến thức, đủ kỹ năng và họ thực sự có những cái cách nhìn nhận lại hoàn toàn khác đi để trong.
Cái việc giáo dục đấy để cái việc nêu gương của chúng ta. Và nó có hai mặt tốt, tức là vì nêu.
Gương tôi phải làm tốt, đúng không? Và như thế là các cháu lại thấy những người lớn làm tốt thì.
Nó làm theo. Đấy có phải chúng ta làm được cả hai mà tốt không nào? Thế thì tại sao?
những cái điều như thế chúng ta lại không làm một cách thẳng thắn đúng không đúng rồi đúng rồi đúng rồi
Một cách mạnh mẽ. Vâng, thì qua cái trao đổi vừa rồi thì chúng ta cũng thấy rất là rõ là trong.
Việc giáo dục trẻ em, tức là chúng ta cần phải có cái giáo dục kỹ năng sống, phải kết hợp giữa.
Gia đình và nhà trường, và nêu cái tấm gương ấy ở trong gia đình ở đây cũng rất là quan trọng, đúng không?
Vâng, thì tiếp theo thì chúng ta sẽ theo dõi một phóng sự về kinh nghiệm giáo dục trẻ em tại Nhật Bản.
Yếu tố con người và giáo dục con người được xem là đòn bẩy thúc đẩy công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Nhật Bản. Triết lý này được ghi rõ trong các bộ luật về giáo dục, trong đó tinh thần làm việc tập thể.
Những bài học đạo đức, tính tự giác, tự lập, tự lập công bằng là những giá trị tối cơ bản của nền giáo.
Dục Nhật Bản, lấy khả năng tư duy, sở thích và tâm lý của trẻ làm cơ sở xây dựng giáo trình học.
Tinh thần này xuyên suốt các cấp học. Trường mẫu giáo Fuji, ngoại ô thủ đô Tokyo, không có tường ngăn lớp học.
Trẻ được thoải mái làm ồn và cùng nhau chạy nhảy nô đùa. Trung bình mỗi trẻ đi bộ 4 km mỗi ngày.
Với thiết kế thông minh, trường đã tạo môi trường vui chơi cho trẻ, đồng thời tạo ra nguy hiểm để trẻ.
Thường xuyên được tiếp xúc, tự điều chỉnh và giúp đỡ lẫn nhau đã giúp các em nhận được nhiều bài học.
Từ sai lầm của mình. Mối quan tâm lớn nhất của các thầy cô không phải điểm số mà là việc.
Trẻ có hạnh phúc không mỗi ngày đến trường? Vận động và rèn luyện kỹ năng trở thành triết lý giáo.
Dục của Nhật Bản. Trong tình hình mới, giáo dục Nhật Bản cũng có sự thay đổi để vừa bảo đảm triết lý.
Vừa bảo đảm hội nhập. Chúng tôi khuyến khích sự sáng tạo của mỗi cá nhân. Càng ở các cấp học cao.
Giáo viên chỉ có vai trò như những cố vấn cho các em học sinh mà thôi. Nhà trường phải là nơi rèn.
Luyện kỹ năng sống, chứ không chỉ đơn thuần mang đến kiến thức, sách vở cho học sinh.
Xã hội thay đổi cũng đặt ra thách thức mới đối với các nhà cải cách giáo dục. Môn học nào.
Cần phải bớt đi và bớt với hàm lượng ra sao? Môn học mới nào cần phải đưa vào trường học? Những môn.
Học như môi trường, công nghệ, ngoại giao quốc tế ngày càng được chú trọng hơn cùng với kỹ năng tự giải.
Quyết vấn đề. Cách thức giáo dục kiểu Hàn Lâm trước đây ít chú trọng đến việc phát triển kỹ năng này.
Cái phóng sự vừa rồi chúng ta biết được cái phương pháp giáo dục trẻ em tại Nhật Bản. Vậy thì cái giáo
Dục của Việt Nam chúng ta ấy, hiện nay thì cũng có rất nhiều đổi mới nhưng mà cũng còn rất nhiều các cái vấn.
Đề đặt ra thì chúng ta học được gì qua các cái phương pháp giáo dục tiên tiến của các nước Nhật Bản cũng.
Như là các nước trong khu vực. Xin mời tiến sĩ Tùng Lâm. Hiện nay cái sự phát triển của giáo dục các
Nước là nó cũng như là cái nền khoa học. Cái khoa học của chúng ta càng phát triển bao nhiêu, nhất là.
Cái tìm hiểu về con người càng tốt bao nhiêu thì cái giáo dục nó càng phải nâng lên đi theo.
Cái nhịp độ đó. Đấy là cái quy luật chung. Còn mỗi nước người ta sẽ tìm ra những cái con đường riêng của người ta.
Cách làm riêng của người ta. Thế thì về phía Việt Nam của chúng ta cũng đang tiếp cận.
Cái xu hướng đó. Nhưng mà cái tốc độ làm của chúng ta còn chậm, còn vẫn mang nặng tư tưởng bao cấp vẫn.
Còn nặng là đợi người ta chỉ huy, đợi người ta yêu cầu, đợi người ta thế này mới làm, chứ cái chủ động.
Sáng tạo trong từng gia đình cũng như là trong mỗi người học và trong mỗi nhà trường của chúng ta.
Chưa chưa thật tốt. Thí dụ chẳng hạn với lại các cái trẻ mầm non là cái lứa tuổi đầu đời, nó là giai đoạn vàng của.
Của quá trình phát triển thì cái việc chúng ta chăm sóc nó như thế nào, từ nuôi dưỡng cho đến.
Những cái hoạt động giáo dục, nhưng mà nó phải theo cái khả năng năng lực riêng của từng cháu.
Sở thích riêng của từng cháu để chúng ta làm, chứ không phải chúng ta làm đồng loạt áp đặt tất cả các.
Đấy là cái mà chúng ta hiện nay là thua các nước ở chỗ đó. Tức là chúng ta vẫn nặng về áp đặt. Đấy.
Là mà nhất là những các trẻ, nhất là ở mầm non và tiểu học mà chúng ta áp đặt càng nhiều bao nhiêu.
Thì càng hại bấy nhiêu. Tôi phải nói mới dùng một cái từ như vậy. Trong tất cả các chương trình giáo dục.
Anh có thể áp dụng theo nhiều phương pháp, nhiều cách. Nhưng mà với người này thì thành công.
người kia không thành công đấy khả năng năng lực riêng của từng cháu để chúng ta làm chứ không phải
Nhau hay bắt chước nhau mà không xuất phát từ cái đối tượng. Thế chúng ta.
Thấy là cái chủ động, cái sáng tạo của thầy và trò phải được phát huy. Thì cái đó Việt Nam hiện nay của chúng.
Ta còn quá chậm, còn áp đặt rất nhiều, làm thay rất nhiều chứ không giải phóng được cho.
Giáo dục. Dạ vâng. Tiến sĩ Vũ Thu Hương có thể là chia sẻ thêm những cái kinh nghiệm mà chúng ta có.
Thể áp dụng được từ việc các phương pháp giảng dạy trẻ em của các nước.
Ở Việt Nam của chúng ta, chúng ta được quá đề cao những người lớn tuổi và quá là coi thường những.
Người trẻ tuổi. Trong khi ngược lại ở các nước tiên tiến thì họ lại ngược lại, họ lại rất đề cao.
Những người trẻ tuổi và họ tự hạ thấp chính những người lớn tuổi. Khi mà giao thông ở trên đường ở.
Châu Âu thì chúng tôi thường thấy một hiện tượng rất ngược so với Việt Nam là người già lại nhường.
Chỗ, nhường lối đi cho người trẻ. Vì họ nói là những người trẻ luôn luôn bận rộn.
Bởi vì những người trẻ đang còn đóng góp cho đất nước. Chính vì cái tư tưởng này cho nên chúng.
Ta luôn luôn có suy nghĩ trẻ em không biết gì. Và vì có suy nghĩ trẻ em không biết gì, thứ nhất là.
Chúng ta chăm trẻ quá nhiều, chúng ta làm hộ trẻ quá nhiều. Và thứ hai, giống như thầy Tùng Lâm nói.
Chúng ta áp đặt quá nhiều. Thế thì rõ ràng là điều này khác biệt hoàn toàn so với giáo dục Việt Nam.
Ở Việt Nam chúng ta, những bạn trẻ 6 7 tuổi bây giờ vẫn có thể là bố mẹ đút ăn và không tự chủ được.
Việc đi vệ sinh. Thì tất cả những cái đó sẽ dẫn đến một điều là trẻ em tự nảy sinh tính phụ thuộc vào người khác.
Không tự chủ được cho chính mình, và càng lớn lên thì cái tính ỷ lại và thiếu tự chủ càng nặng hơn.
Dẫn đến là khi các em ra đời, các em lấy bằng đại học rồi nhưng rất nhiều bạn vẫn không biết làm gì.
Vẫn cần phải cầm tay chỉ việc, và cái đó đã kéo cả nền kinh tế của chúng ta đi xuống.
Chứ không đơn giản chỉ có là nền giáo dục. Khi chúng ta chăm trẻ quá.
Nhiều thì trẻ rất vô trách nhiệm. Và vì không thiếu trách nhiệm trong chính cuộc sống của chính mình thì.
Trẻ cũng sẽ thiếu trách nhiệm với việc học tập. Và chúng ta thấy cảnh đi học thêm gia sư rất là nhiều.
Có nghĩa là thay vì yêu cầu trẻ phải trách nhiệm thì các gia đình lại trợ giúp trẻ tiếp tục. Và gia.
Đời trẻ vẫn đòi hỏi sự trợ giúp của người khác và khi được giao việc gì thì trẻ cũng rất vô trách.
Nhiệm, chỉ muốn làm thật nhanh cho xong để có thời gian chơi hoặc là để có thời gian làm việc khác.
Rõ ràng cái điều đó đã khiến cho chúng ta trở thành một nền kinh tế không được thực sự bền vững.
Luôn luôn có một cái gì đó không đảm bảo chất lượng, bởi vì chính những nhân công của chúng ta thật sự.
Không trách nhiệm. Đấy chính là những vấn đề mà tôi nghĩ là chúng ta cần phải học hỏi của các nước.
Khác trên thế giới. Vâng, rõ ràng chúng ta thấy ở đây là một phần là chúng ta có cái kiểu sự áp đặt của người.
Lớn này, phần khác thì chúng ta lại làm cho trẻ quá nhiều, giúp cho trẻ quá nhiều cho nên nó không.
Có cái tự lập đối với họ và họ không có trách nhiệm đối với chính mình. Vậy thì bây giờ gia đình và nhà.
Trường cần phải có cái phương pháp giáo dục trẻ như thế nào để giúp cho các em có các cái kỹ năng sống cũng.
Như là thành đạt được trong cái sự nghiệp của mình. Cái việc các nhà trường và gia đình phải giúp cho.
Trẻ trước hết là phải biết tự học, tự chủ trong cuộc sống của mình đã, và luôn luôn hướng tới những.
Cái hoài bão ước mơ của mình để nó tự giải phóng nó, chứ không phải chúng ta áp đặt. Đấy là điều đầu.
Tiên thì quan điểm của chúng tôi là giáo dục của chúng ta phải hướng đến như vậy, chứ không phải là.
Làm mọi cách tức là bỏ đi được cái lối giáo dục áp đặt của chúng ta hiện nay. Cái thứ hai là ở đây.
Là phải mang đến cho đứa trẻ.
Những cái cảm xúc, những cái hành vi, có phải không ạ? Để mà hoàn thiện bản thân mình, đóng góp cho đất nước. Theo tôi.
Quan niệm của Bill Gates hiện nay, một ông ấy giàu có, ông đi khắp thế giới, thì ông nói đẳng cấp thế giới là.
Thế nào? Đấy, đẳng cấp thế giới hiện nay không phải là nhà to, cầu lớn, không phải là chỉ có trường đại.
Không phải là có tỷ phú, mà cái đẳng cấp thế giới là phụ thuộc vào hành vi, thái độ của công dân.
Đó với đất nước.
Với cuộc sống của mình. Những ý kiến rất là thú vị. Thế thì bây giờ xin mời hai vị khách nói rất ngắn.
Gọn thôi, các trường cũng như là cái hệ thống giáo dục phổ thông của chúng ta ấy, cần phải làm gì có.
Phương pháp gì, các thầy cô giáo có phương pháp gì để cho trẻ em tạo lập được những cái ý thức như thế?
Và để có những nhân cách. Theo tôi thì nền giáo dục Việt Nam của chúng ta đang có những định hướng rất đúng rồi.
Nhưng phải làm được theo những định hướng đó chứ không phải chỉ trên văn bản. Và ở đây tôi cũng muốn là cái.
Nguồn lực để làm đó là gì? Là các cán bộ quản lý, các cái hiệu trưởng và đặc biệt đội ngũ thầy cô giáo. Nếu không.
Không tự thay đổi mình thì không thể thay đổi học trò được. Do đó tôi mong muốn là Bộ Giáo dục cũng như.
Xã hội của chúng ta phải chăm lo cho thầy cô giáo rất nhiều, tạo những điều kiện cho thầy cô giáo của chúng ta.
Để có cái điều kiện để họ thay đổi. Và các thầy cô giáo chúng ta cũng phải nhận lấy cái sứ mệnh của mình.
Làm giáo dục là phải thay đổi, các bảo đáp ứng cái nhu cầu của học sinh, của xã hội, chứ không phải là chúng ta đi.
Tìm một cái điều gì đó nó hạnh phúc, nó viển vông, nó nhàn nhã, tất cả những điều đó là không có. Tôi nghĩ rằng nếu như chúng.
Ta có ít các cấp quản lý giáo dục thôi thì có lẽ là những vấn đề của chúng ta sẽ được giải quyết. Hiện.
Nay một người giáo viên ở trên họ sẽ có rất là nhiều cấp trên và họ phải tuân theo rất là nhiều ý kiến.
Của các cấp trên. Chính vì vậy họ không thể sáng tạo được và họ cũng không dám làm. Nhưng nếu như ít cấp.
Trên hơn thì mọi chuyện sẽ khác hơn rất nhiều. Có nghĩa là những cấp phòng sở nếu như thực sự không.
Cần thiết chúng ta nên mạnh dạn xóa bỏ. Và chúng ta hãy trao trách nhiệm cho những người thực sự phải.
Đảm bảo trách nhiệm. Bây giờ nếu như một người giáo viên xảy ra chuyện thì hiệu trưởng này, trưởng phòng này.
Giám đốc sở này, rồi bộ trưởng đều phải có liên đới trách nhiệm. Như vậy đã có quá nhiều người chia.
Sẻ trách nhiệm cho người giáo viên đó. Vậy tốt nhất chúng ta hãy để cho người giáo viên đó tự chịu trách.
Nhiệm với hành vi của mình thay vì là rất nhiều người chịu trách nhiệm cho họ thì sẽ tốt hơn rất.
Nhiều. Đấy là điều đầu tiên tôi nghĩ là cần thiết. Điều thứ hai, thay vì chúng ta đưa ra những kỳ thi.
Kiến thức, tại sao chúng ta không đưa ra những kỳ thi kỹ năng và những kỳ thi về đạo đức? Tôi lấy ví.
Ví dụ như là trước khi vào lớp 1 các con phải học, phải kiểm tra kiến thức, điều này rất phi lý. Nhưng.
Tại sao chúng ta không kiểm tra kỹ năng của các con? Các con có thể tự chăm sóc bản thân được không? Các.
Con có thể tự thoát hiểm được không? Đấy là điều chúng ta hoàn toàn có thể kiểm tra. Vậy chúng ta.
Hãy thay đổi những kỳ thi, thay vì kiểm tra kiến thức, hãy kiểm tra kỹ năng. Những kỳ thi cấp 2.
Cấp 3 cũng thế, nâng cao những kỹ năng ở trong những kỳ thi thì lúc đấy mọi chuyện sẽ được giải.
Quyết tốt hơn rất nhiều. Xin cảm ơn ý kiến rất là sâu sắc của hai vị khách. Thưa quý vị và các bạn.
Trong cuộc sống hiện đại ngày nay, với môi trường xã hội thay đổi hơn so với trước, do đó trẻ em sinh.
Ra và lớn lên tiếp xúc với các điều kiện xã hội khác hơn, trẻ em có nhiều sự lựa chọn hơn. Trong.
Khi đó, cách thức các bố mẹ hoặc ngay ở nhà trường nuôi dạy trẻ có ít thay đổi. Trong bất cứ bối cảnh.
Nào, giáo dục trẻ là đòi hỏi những kỹ năng đặc biệt.
Chính vì vậy mà các cơ quan về giáo dục cần nhận diện thẳng thắn hơn về các phương pháp giáo dục để.
Có những bước thay đổi căn bản nhằm giúp cho trẻ em Việt Nam được hưởng một nền giáo dục tương xứng với.
Sự phát triển và hội nhập của đất nước. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình Luận.
Đàm trên kênh truyền hình Nhân dân. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình sau.